Những ngày qua, nhiều tin đồn về ông Nguyễn Nhật Anh, giám đốc công ty sách Nhã Nam quấy rối nhân viên nữ vẫn đang nhận được nhiều sự quan tâm.
Đáng chú ý, vào rạng sáng ngày 18 tháng 4, thông qua fanpage lâu năm của Nhã Nam, ông Nhật Anh đã đăng một bài viết với nội dung xin lỗi nhân viên.
Bài đăng này đã khiến cộng đồng mạng dậy sóng với nhiều luồng ý kiến khác nhau.
Theo đó, thời gian gần đây, các tin đồn liên quan đến giám đốc Nhã Nam khiến nhiều người trong giới văn chương và độc giả bức xúc.
Và câu chuyện cũng dần được khẳng định khi một số nhân vật trong giới tri thức có hành động cũng như đề cập khéo léo về vụ việc.
Tối ngày 17 tháng 4, dịch giả Trần Tiễn Cao đăng thông báo ngừng hợp tác với Nhã Nam, đề nghị công ty phải lên tiếng về sự việc.
Trên fanpage của công ty, nhiều người bình luận sẽ tẩy chay thương hiệu nếu phía công ty không đưa ra thông báo, lời giải thích để độc giả hiểu về câu chuyện.
Trước đó, ngày 15 tháng 4, tiến sĩ Đặng Hoàng Giang, tác giả cuốn sách Bức xúc không làm ta vô can, đã thông báo trên trang thông tin cá nhân về việc ông và công ty sách Nhã Nam đã không tiếp tục đồng hành.
Ông cho biết đây là quyết định được xem xét và suy nghĩ kỹ, không chia sẻ cụ thể về lý do này để đảm bảo tính chặt chẽ về pháp lý.
Song tác giả của nhiều cuốn sách được bạn đọc quan tâm khẳng định quyết định dừng hợp tác hoàn toàn không tới từ bất đồng nào liên quan tới tài chính hay chất lượng của việc sản xuất và phát hành sách.
Bên cạnh đó, tiến sĩ Đặng Hoàng Giang cũng cho rằng bản thân ông phải có trách nhiệm thông báo điều này tới bạn đọc.
Người có thể sẽ ngỡ ngàng khi thấy sách của mình với logo Nhã Nam và thiết kế bìa quen thuộc thời gian tới sẽ không ở trên kệ sách nữa.
Đồng thời, để đảm bảo tính chặt chẽ về pháp lý, ở đây ông xin phép sẽ không chia sẻ thêm.
Trong thông báo dừng hợp tác gửi tới Nhã Nam, ông đã nói rõ lý do cho quyết định của mình.
Bên dưới bài đăng của tiến sĩ Đặng Hoàng Giang, tài khoản Tích Xanh Nhã Nam cũng đã khẳng định thông tin trên.
Cụ thể, Nhã Nam xác nhận việc dừng hợp tác với tác giả Đặng Hoàng Giang từ ngày 15 tháng 4 năm 2024.
Trong khi có những quan điểm khác với ông Đặng Hoàng Giang về một số tình huống, Nhã Nam tôn trọng quyết định này.
Mặc dù ông Đặng Hoàng Giang không nói rõ nguyên nhân của việc ngừng hợp tác.
Tuy nhiên, nhiều người lan truyền bức thư được cho là của ông Đặng Hoàng Giang gửi phía Nhã Nam.
Trong đó, giám đốc Nhã Nam bị tố cáo có lời nói, hành vi động chạm cơ thể quá giới hạn với một nhân viên nữ.
Trước loạt động thái của các tác giả có tiếng, rạng sáng ngày 18 tháng 4.
Ông Nguyễn Nhật Anh đã gửi lời xin lỗi tới nhân viên, đồng nghiệp, bạn bè, đối tác và độc giả qua fanpage.
Ông thừa nhận có một số hành động thể hiện sự quan tâm, quý mến nhân viên nữ.
Thế nhưng theo ông, những hành động này không vượt quá các giới hạn đạo đức giữa con người với con người và nằm trong bối cảnh cụ thể.
Do vậy, ông cho rằng không lường mức độ sự việc có thể gây tổn thương đến nhân viên.
Trong bài của mình, giám đốc Nhã Nam viết.
Tôi muốn xin lỗi đồng nghiệp, bạn bè, các đối tác thân thiết, các độc giả yêu sách Nhã Nam.
Vì đã bị làm phiền bởi rất nhiều những tin đồn sai lệch trên mạng về câu chuyện trên.
Sau cùng, tôi vẫn tin vào sự tích cực của mọi điều đã xảy ra. Tôi coi đây là bài học để hoàn thiện mình.
Giám đốc Nhã Nam cho biết, vào cuối tháng 3, ông đã gửi lời xin lỗi đến nhân viên nữ.
Đồng thời, người đứng đầu công ty sách nói sự việc là bài học để hoàn thiện bản thân.
Trước khi có lời xin lỗi trên fanpage, ông Nhật Anh từ chối trả lời báo chí về sự việc.
Lời xin lỗi của ông Nhật Anh đã gây bão mạng trong đêm và thu về hơn 23.000 lượt tương tác trong thời gian ngắn.
Thậm chí, dù đã giới hạn bình luận sau 45 phút, bài đăng của Nhã Nam vẫn thu về hơn 1.200 lượt bình luận.
Nhiều người bức xúc lên tiếng cho rằng lời xin lỗi có xu hướng đổ lỗi cho nạn nhân.
Và thiếu chỉn chu về từ ngữ cũng như.
Thời điểm đăng tải. Một người dùng khác nhận xét.
Sao xin lỗi mà nói như kiểu nạn nhân nhạy cảm quá, công chúng áp lực quá, còn mình thì không làm gì sai vậy.
Cùng với đó, những bình luận thắc mắc về lý do đăng lời xin lỗi lúc nửa đêm lại phổ biến hơn hết.
Có người cho rằng ban giám đốc Nhã Nam đã phải họp đến khuya để đưa ra phương án giải quyết.
Sau đó, họ mới xin lỗi lúc 0 giờ 30.
Ngoài ra, các độc giả cũng kêu gọi dừng mua sách của Nhã Nam.
Tuy nhiên, dư luận bày tỏ kỳ vọng hơn trong.
Cách giải thích của ông Nhật Anh vì bài đăng trên không làm rõ thêm được điều gì.
Với những từ khá tối nghĩa như hành động thể hiện sự quan tâm, quý mến đối với cô.
Không vượt qua các giới hạn đạo đức hay nằm trong bối cảnh cụ thể.
Trong câu chuyện quấy rối, các từ ngữ đó đều mang sắc thái mơ hồ.
Đặc biệt, nhiều ý kiến yêu cầu ông Nhật Anh nên sử dụng trang cá nhân của mình.
Để đăng lời xin lỗi, thay vì sử dụng fanpage của công ty.
Tuy nhiên, cũng không ít nhân vật cũng mong mỏi cộng đồng mạng phải lắng nghe câu chuyện từ hai phía.
Và những người trong cuộc.
Bởi kể từ lúc câu chuyện nổ ra, chỉ có những người xung quanh lên tiếng.
Mà chưa có một sự phản hồi nào từ nạn nhân cũng như câu trả lời chính thức từ phía Nhã Nam.
Tính đến 12 giờ trưa ngày 18 tháng 4, bài đăng xin lỗi của giám đốc Nhã Nam.
Đã thu về hơn 32.000 lượt bày tỏ cảm xúc.
Trong đó có hơn 14.000 cảm xúc phẫn nộ.
Nhiều người chia sẻ bài đăng về trang cá nhân, thể hiện ý kiến do không thể bình luận vào bài đăng.
Cùng ngày, vào 10 giờ ngày 18 tháng.
Trên trang cá nhân của mình, nhà báo Trần Thu Hà thông báo dừng hợp tác với công ty Nhã Nam.
Trong hoạt động xuất bản sách. Đồng thời, chị khẳng định sẽ không làm việc với công ty này trong dự án tiếp theo.
Theo nữ tác giả, nguyên nhân của hành động này xuất phát từ nghi vấn giám đốc công ty Nhã Nam.
Quấy dối tình dục nữ nhân viên của công ty.
Đến nay, vụ việc vẫn chưa được xác minh.
Nữ tác giả cho biết cô không cần thêm chứng cứ, cô không truy hỏi nạn nhân để tìm thêm chứng cứ.
Nhất là sau khi đọc lời xin lỗi nhưng không có hối lỗi.
Và tiếp tục đổ lỗi cho nạn nhân của ông Nhật Anh, giám đốc của Nhã Nam vào rạng sáng ngày 18 tháng 4.
Ngoài ra, nhà báo Thu Hà còn chia sẻ bản thân từng là nạn nhân của quấy rối tình dục khi học lớp 6 và khi học đại học.
Đồng thời, bản thân chị cũng có hai con gái đang ở tuổi teen, do đó chị cần phải lên tiếng vì tương lai của con gái.
Tác giả Trần Thu Hà hay còn được biết đến với tên gọi thân mật là mẹ Susim.
Là tác giả ba cuốn sách bán chạy, Con nghĩ đi, mẹ không biết.
Buông tay để con bay.
Và ai cũng xứng đáng được hạnh phúc.
Dưới phần bình luận, tiến sĩ Đặng Hoàng Giang cảm ơn nhà báo Trần Thu Hà đã dũng cảm chia sẻ câu chuyện của bản thân.
Và chúc cô có đủ kiên trì, trợ giúp để tìm thấy bình yên.
Cùng chung quan điểm, vào sáng ngày 18 tháng 4, tiến sĩ tâm lý học Khuất Thu Hồng đã có bài viết với tựa đề.
Xin lỗi không thể ngạo mạn.
Trong đó, bà chia sẻ sự thất vọng về lời xin lỗi.
Cụ thể, đã xin lỗi thì phải chân thành, chứ không thể ngạo mạn.
sự yêu thích ham muốn
Sự yêu thích, ham muốn hay rung động đối với một người khác không bao giờ sai.
Đó là ngụ ý của bạn.
Nhưng sẽ là sai nếu đối tượng của những tình cảm, cảm xúc đó không chấp nhận.
Hãy nhớ, chừng nào không có sự đồng thuận thì chừng đó là sai.
Công ty sách Nhã Nam có tên đầy đủ là Công ty Cổ phần Văn hóa và Truyền thông Nhã Nam.
Do ông Nguyễn Nhật Anh làm giám đốc.
Nhã Nam là doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh dịch vụ văn hóa và xuất bản phẩm tại Việt Nam.
Trên trang web của công ty, Nhã Nam cho hay công ty được thành lập vào năm 2005.
Tác phẩm đầu tiên ra mắt độc giả là Ba Giác và cô bé thợ may Trung Hoa của Đới Tư Kiệt.
Cuốn sách bán chạy đầu tiên của Nhã Nam là Nhật ký Đặng Thùy Trâm, tiêu thụ 500.000 bản ngay trong năm đầu tiên.
Đây cũng là cuốn sách đánh dấu sự chuyển mình của Nhã Nam trong thị trường sách.
Ban đầu, Nhã Nam tập trung vào ba mảng sách: văn, sử, triết.
Dần dần, công ty này bắt đầu mở rộng phạm vi hoạt động như sách thiếu nhi, sách kinh doanh, sách kỹ năng và tham khảo.
Ngoài thế mạnh về mảng sách văn học dịch.
Nhã Nam đã trở thành nhà xuất bản của những tác giả quan trọng trên thị trường xuất bản thế giới.
Trong gần 20 năm hoạt động mạnh mẽ trong thị trường sách, Nhã Nam đã nhận về không ít giải thưởng danh giá.
Trong đó, phải kể tới việc vào năm 2016, công ty Nhã Nam nhận được bằng khen của Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Cho tập thể đạt thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua trong lĩnh vực xuất bản in và phát hành.
Năm 2018, ông Nguyễn Nhật Anh, giám đốc công ty cổ phần văn hóa truyền thống Nhã Nam.
Được trao tặng huân chương Hiệp sĩ Văn học và Nghệ thuật.
Trong vai trò dịch giả, ông Nguyễn Nhật Anh đã chuyển ngữ một số tác phẩm nổi tiếng của Pháp như Hoàng tử bé, bộ sách Nhóc Nicolas.
Năm 2014, ông được nhận giải thưởng sách hay cho trẻ em với bộ sách Nhóc Nicholas.
Trong vai trò tác giả, ông Nguyễn Nhật Anh ghi dấu tên tuổi với các cuốn sách tranh như.
Một ngày của bố, Chuyện con nai, Ái ui đau quá.
Trên trang web chính thức của Nhã Nam có thông tin năm.
Năm 2018, ông từng nhận huân chương Hiệp sĩ Văn học và Nghệ thuật của Pháp. Dù nhận được nhiều giải thưởng danh giá, nhưng công ty Nhã Nam cũng hai lần vướng vào ồn ào về những ấn phẩm của mình.
Cụ thể, vào đầu năm 2008, tập Trần Dần, thơ do Nhã Nam liên kết với nhà xuất bản Đà Nẵng xuất bản bị phạt hành chính.
Vì bị cho là vi phạm luật xuất bản và bị đình chỉ phát hành.
Đến năm 2011, cuốn sách tranh Sát thủ đầu bưng mù, thành ngữ sảnh điệu bằng tranh.
Do Nhã Nam liên kết với nhà xuất bản mỹ thuật ấn hành đã gây nhiều tranh cãi trong dư luận.
Dẫn đến việc bị thu hồi, đình chỉ phát hành.